Theo đánh giá của ngành y tế, số người nhiễm HIV phát hiện trong năm 2017 có xu hướng giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, con số này không phản ánh được đúng tình hình dịch bệnh HIV/AIDS ở nước ta.
Bởi số liệu này còn phụ thuộc vào khả năng triển khai công tác tư vấn, xét nghiệm HIV tại cộng đồng.
Nhưng trong bối cảnh hiện nay, kinh phí viện trợ quốc tế bị cắt giảm.
Nguồn ngân sách quốc gia lại chưa được cấp cho hoạt động xét nghiệm để phát hiện người bị nhiễm HIV.
Vì vậy, địa phương nào quan tâm và dành kinh phí cho hoạt động này?
Thì số lượng người phát hiện bị nhiễm và được điều trị dự phòng sẽ ở mức cao.
Ngược lại, địa phương nào không có kinh phí thì hoạt động xét nghiệm sẽ không được thực hiện.
Và đồng nghĩa với việc người nhiễm HIV sẽ không được phát hiện.
Đây là mối nguy hiểm tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch trong cộng đồng.
Đứng trước những khó khăn thách thức đó, ngành y tế phải làm gì?
Cuộc trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân với Phó Cục trưởng Cục Phòng chống HIV/AIDS ngay sau đây.
Sẽ phần nào đưa ra lời giải cho công tác này.
Được biết, đến hết năm 2017, các chương trình viện trợ của nước ngoài dành cho hoạt động phòng chống HIV/AIDS đều rút khỏi nước ta.
Kéo theo đó là chương trình mục tiêu cũng cắt giảm nguồn kinh phí.
Những hoạt động như thế này có ảnh hưởng như thế nào đến công tác phòng chống HIV AIDS ạ?
Thiếu hụt nguồn lực cho công tác phòng chống HIV là một trong những cái thách thức lớn của chúng ta hiện nay.
Khi mà Việt Nam thoát khỏi nước nghèo.
Thì viện trợ quốc tế cắt giảm.
Nếu chúng ta không đầu tư, dịch bùng phát trở lại.
Thì bao nhiêu thành quả chúng ta đã đạt được lại mất.
Mà chưa kể là ảnh hưởng của dịch sẽ vô cùng nặng nề.
Và đầu tư mà càng chậm thì hiệu quả càng thấp.
Để hoạt động phòng chống HIV trong thời gian tới tiếp tục có hiệu quả.
Vậy Cục Phòng chống HIV sẽ triển khai kế hoạch cụ thể như thế nào?
chúng ta đang thực hiện mục tiêu chín mươi chín mươi chín mươi
Trước hết là tăng cường mở rộng độ bao phủ của công tác xét nghiệm.
Rồi thì.
Áp dụng các mô hình về xét nghiệm để tiếp cận được với nhóm nguy cơ cao.
Để họ xét nghiệm biết được tình trạng nhiễm.
Và đối với các tỉnh phải đầu tư cho kinh phí cho hoạt động này là số 1.
Cái thứ hai là đối với công tác điều trị bằng thuốc ARV và khám điều trị.
Thì chúng ta lồng ghép triệt để vào hệ thống y tế.
Phân cấp và lồng ghép lấy các cơ sở khám chữa bệnh làm điểm để triển khai cái việc này.
Và chúng ta phân cấp kể cả xuống đến tận trạm y tế xã cấp thuốc cho bệnh nhân.
Và đối với điều trị methadone.
Thì chúng ta cũng tương tự.
Đấy là những cái cách làm nó tạo điều kiện thuận lợi cho người bệnh tiếp cận để được chăm sóc điều trị.
Cái thứ hai là chi phí rẻ nhất.
Thứ ba là chúng ta vận dụng được cả một cái hệ thống y tế cơ sở.
Cụ thể hơn nữa thì trong tháng hành động phòng chống HIV năm nay, chúng ta triển khai những hoạt động thế nào?
Tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS và tổ chức Ngày Thế giới phòng chống HIV/AIDS.
Là dịp mà để chính quyền các cấp tăng cường công tác chỉ đạo đối với các ngành các cấp cùng tham gia.
thứ hai là chúng ta
Chúng ta đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động đến các nhóm quần chúng nhân dân.
Huy động những người nhiễm HIV, những người ở nhóm có hành vi nguy cơ cùng tham gia vào để giải quyết bệnh dịch.
Dịp này cũng là dịp để chúng ta tăng cường cái công tác tuyên truyền chống kỳ thị, phân biệt đối xử.
Để tiến tới không còn sự kỳ thị phân biệt đối xử thì chúng ta mới giải quyết được đại dịch.
Ngày Thế giới phòng chống HIV cũng là dịp để tưởng nhớ.
Những người đã tử vong vì.

Được cảm ơn ông.